Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Và thu 1 kg ma túy đá, 4 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, vào hồi 16 h ngày 13 tháng 9, tại đường cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Thanh Trương.
Lực lượng công an đã bắt quả tăng đối tượng Nguyễn Xuân Dũng sinh năm 1984.
Trú tại xã Thượng Sơn, huyện Đô Lương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả hết sức quyết liệt lực lượng vây bắt.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ, Nguyễn Xuân Dũng đã nhanh chóng bị khống chế và bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại hiện trường 1 kg ma túy đá, 4 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, một điện thoại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận ngay sau khi các địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Tiến hành nới lỏng giãn cách xã hội từ chỉ thị 16 xuống chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Dũng đã nhanh chóng móc nối với các đối tượng phía bên kia biên giới để tiến hành giao dịch.
Tìm cách đưa ma túy về địa bàn để tiêu thụ.
Được biết Dũng là đối tượng cộng cán trên địa bàn, từng có nhiều tiền án.
Trong đó ba tiền án về tội.